Lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với Kiểm lâm thành phố Bắc Kạn vừa bắt quả tang vụ vận chuyển trái phép một thân cây có kích thước rất lớn vào tối ngày 27 tháng 11 tại quốc lộ 3 đoạn qua tổ Bản Đồn, phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ xe ô tô tải biển kiểm soát 97C 00706 đi hướng Hà Nội - Cao Bằng do tài xế Lã Văn Thạch sinh năm 1984 điều khiển.
Trên xe ô tô tải chở một thân cây có kích thước lớn gồm gốc, rễ, thân, cành.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế chỉ xuất trình được một số giấy tờ mua bán gốc cây sung viết tay, không có xác nhận của chính quyền địa phương.
Ngoài ra không xuất trình thêm được hồ sơ, giấy tờ gì khác liên quan đến việc vận chuyển cây sung này.
Ghi nhận tại hiện trường nhận thấy cây sung có kích thước rất lớn, dài hơn 10 mét, chu vi gốc vài người ôm, nằm trườn ra ngoài cả thùng xe tải.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ.
Phương tiện và thân cây để điều tra, xác minh làm rõ sự việc.